Tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã được bầu giữ chức vụ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, nhiệm kỳ.
Dưới cờ đỏ sao vàng thiêng liêng của Tổ quốc, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tuyên thệ trước Quốc hội, đồng bào, đồng chí cử tri cả nước và phát biểu nhậm chức.
Tại buổi tuyên thệ nhậm chức, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh đây là vinh dự vô cùng to lớn, đồng thời cũng là trách nhiệm hết sức nặng nề với ông.
Dưới cờ đỏ thiêng liêng của Tổ quốc, trước Quốc hội, trước đồng bào cử tri cả nước, tôi, Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, xin tuyên thệ.
Tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân giao phó.
Phát biểu sau khi nhậm chức, Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng chia sẻ tâm trạng cũng như trọng trách của mình trước Quốc hội và cử tri cả nước.